Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai công tác 6 tháng cuối năm.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, ngành thông tin và truyền thông đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực an toàn thông tin, công nghệ thông tin và báo chí.
Lĩnh vực an toàn thông tin, Bộ đã phát triển mạng lưới đơn vị chuyên trách về an toàn an ninh mạng.
Với sự tham gia của 163 cơ quan tổ chức tại Việt Nam.
Lĩnh vực báo chí, Bộ ban hành kế hoạch số 1738 triển khai sắp xếp các cơ quan báo chí.
Theo quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025.
Tiến hành giả soát, cấp lại giấy phép hoạt động của các cơ quan báo chí.
Bảo đảm phù hợp với định hướng quy hoạch báo chí, các quy định của pháp luật và tránh tình trạng báo hóa tạp chí.
Lĩnh vực công nghệ thông tin, Bộ đã phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng tham mưu Chính phủ ban hành nghị quyết số 17.
Về một số nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm phát triển chính phủ điện tử giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2025.
Nhằm hoàn thiện nền tảng chính phủ điện tử để nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của bộ máy hành chính nhà nước.
Và chất lượng phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Phát triển chính phủ điện tử dựa trên dữ liệu và dữ liệu mở, hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.